Để chuẩn bị cho công tác bảo đảm an toàn chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2000.
Và coi đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng nên ngay từ những tháng đầu tháng 7 đến nay.
Thì các lực lượng công an, quân sự, biên phòng trên địa bàn tỉnh An Giang.
Đã phối hợp chặt chẽ về trật tự an ninh để chương trình được diễn ra thành công.
Đến thời điểm này, các lực lượng biên phòng, công an, quân sự và cảnh sát giao thông.
Ở huyện Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã tiến hành khảo sát 100% các tuyến đường.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong việc đưa đón dẫn đoàn đại biểu khách mời.
Đồng thời phân công các lực lượng tăng cường tuần tra, kiểm soát 24 trên 24.
Xây dựng kế hoạch lập chốt trên các tuyến giao thông và phân công cán bộ chiến sĩ trực từng chốt.
Làm nhiệm vụ phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường trong ngày diễn ra sự kiện.
Hiện tại các mặt công tác chuẩn bị cuối cùng của chương trình giao lưu hữu nghị Việt Nam Campuchia đã hoàn tất.
Quyết tâm bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối, góp phần vào thành công chung của chương trình.